Bắt giữ. Bốn đối tượng bị truy nã về tội giết người đang tháo chạy bằng ô tô đã bị lực lượng cảnh sát giao thông Khánh Hòa đón lõng bắt giữ tại km 1413 quốc lộ 1 hướng thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm ba nam và một nữ là Châu Đức Minh Luân, Nguyễn Hoàng Duy Khương, Nguyễn Đình Phong và Đào Minh Trúc, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh. Nhớ.
Đây là bốn đối tượng bị truy nã về tội giết người đang trên đường tháo chạy bằng ô tô.
Qua đấu tranh, bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi giết người tại tp Hcm.
Công an huyện Bình Lục đã phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và chi nhánh Ngân hàng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam nhanh chóng phong tỏa tài khoản, ngăn chặn kịp thời hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng, đồng thời tập trung điều tra xác minh để làm rõ.

Chiếm đoạt tài sản. Chủ động phòng ngừa đấu tranh với tội phạm mạo danh cán bộ công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, công an các huyện, thị xã, thành phố đẩy mạnh tuyên truyền về phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này trên các phương tiện thông tin đại chúng để nhân dân nắm và phòng ngừa. Đồng thời, cơ quan công an khuyến cáo người dân, cơ sở, doanh nghiệp, cơ quan tổ chức khi nhận được cuộc điện thoại yêu cầu chuyển tiền không rõ ràng hoặc nghi ngờ bị lừa đảo, cần thông báo cung cấp thông tin cho lực lượng công an để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
2 tháng ra quân cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội phục vụ Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân 2022. Cảnh sát giao thông đã xử lý hơn 27.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn. Thông tin trên được Cục Cảnh sát Giao thông cho biết vào tối ngày 17 tháng 2. 2 tháng vừa.
cảnh sát giao thông đã xử lý hơn hai mươi bảy trường hợp vi phạm nồng độ cồn thông tin trên được cục cảnh sát giao thông cho biết vào tối mười bảy tháng hai
Cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 414.822 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 460 tỷ đồng. Trong các lỗi vi phạm giao thông có gần 27.000 trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn, 225 trường hợp có liên quan đến ma túy.
Tuy tình trạng vận tải hành khách sau Tết Nguyên đán không nóng như mọi năm, thế nhưng vẫn xảy ra tình trạng nhồi nhét chở quá số người quy định. Hàng loạt trường hợp như vậy đã được lực lượng cảnh sát giao thông Đà Nẵng liên tục phát hiện và xử lý.
Nhồi nhét quá số người quy định.
Hai đường luồng giữa ba hàng ghế, người nằm, người ngồi chật cứng. Đây là những hình ảnh được phóng viên ghi lại khi lực lượng chức năng kiểm tra xe khách biển kiểm soát 36B 03251 loại 40 chỗ.
Tài xế cho biết xe chạy tuyến Thanh Hóa Thành phố Hồ Chí Minh khi đi đến địa phận Đà Nẵng có chở thêm 5 hành khách vào Quảng Nam để trang trải chi phí nhưng bị lực lượng chức năng phát hiện. Với lý do tương tự, nhà xe này cũng đã biện minh cho hành vi vi phạm của mình.

Cảnh sát giao thông trên tuyến đường tránh đã xử phạt hơn 20 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Chủ yếu là xe khách chở quá số người cho phép.
Đối với những phương tiện ô tô chở khách mà chở hành khách vượt quá số lượng quy định.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ yêu cầu lái xe bố trí phương tiện khác để chở số lượng hành khách vượt quá quy định.
Nhằm đảm bảo cho số lượng người trên xe đúng theo quy định được phép chở.
Và thứ hai là lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tuyên truyền cho các lái xe biết về cái hình thức xử phạt.
Đối với Nghị định 100 và Nghị định sửa đổi bổ sung.
Tuyến đường tránh Túy Loan, phía nam hầm đường bộ Hải Vân, hàng ngày có hàng nghìn phương tiện lưu thông.
Ở thời điểm này, ngoài tăng cường tuần tra chốt chặn xử lý kịp thời các trường hợp xe vận tải hành khách.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn tập trung xử lý hung thần.
Xe tải chở cát sỏi, đất đá.
Vật liệu xây dựng tự ý cơi nới, vượt tải trọng gây nguy hiểm cho người và các phương tiện tham gia giao thông.